các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tiếng xác nhận sự việc. Vậy rốt cuộc thực hư câu chuyện ra sao? Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu rõ trong video hôm nay.
Tối 17 tháng 5, mạng xã hội lan truyền thông tin liên quan đến vụ việc ông Lê Hoàng Tùng.
Tuổi, ngụ thành phố Hà Nội là luật sư, bị đánh tại trụ sở phòng cảnh sát hình sự PC02 Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Trong đơn tố cáo xuất hiện trên mạng xã hội, ông Lê Hoàng Tùng nêu tên điều tra viên Trần Đức M.
Thuộc đội nghiệp vụ số 8 phòng pc 2 là người đánh mình.
Theo đó, 14 h ngày 17 tháng 5, ông Tùng đến trụ sở đội 8 phòng PC02 để bảo vệ quyền lợi ích hợp pháp cho khách hàng.
Bà Nguyễn Huấn Tê, 47 tuổi, ngụ thành phố Hà Nội, tạm trú quận Gò Vấp, trong vụ việc lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo ông Tùng, trong quá trình làm việc, điều tra viên Trần Đức Mờ đã có dấu hiệu cản trở quyền lợi ích hợp pháp của bà Nguyễn Huấn Tê.
Do không đồng ý quan điểm, điều tra viên đứng dậy, một tay nắm vào túi xách, một tay nắm vào cổ tay trái của ông Tùng.
Sau đó gạt mạnh làm ông Tùng ngã xuống nền đất.
Chưa dừng lại, điều tra viên M còn dùng tay đấm, dùng chân đạp vào người và đầu ông Tùng.
Theo ông Tùng, do bị đánh như vậy nên ông bị chảy máu mũi, đau đầu.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, ông Tùng có đơn tố cáo điều tra viên M, yêu cầu cơ quan điều tra giám định thương tật.
Ngoài ra, ông còn có đơn đề nghị áp dụng biện pháp bảo vệ người tố giác.
Trong ngày 18 tháng 5, Liên đoàn Luật sư Việt Nam đã gửi văn bản đến Giám đốc Công an.
Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm đề nghị nhanh chóng xác minh.
Nếu đúng như phản ánh của luật sư Lê Hoàng Tùng.
Thì phải có biện pháp xử lý trách nhiệm của điều tra viên theo quy định của pháp luật.
Khác với những gì luật sư Lê Hoàng Tùng tố cáo, sự thật câu chuyện đã được phía công an thành phố Hồ Chí Minh nhanh chóng làm sáng tỏ.
Và đơn vị này cũng khẳng định hoàn toàn không hề có việc điều tra viên đánh luật sư Hoàng Tùng.
Ngay sau khi thông tin luật sư Tùng bị.
Điều tra viên đánh lan truyền trên mạng xã hội.
Ban giám đốc Công an tp Hcm đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ kiểm tra xác minh.
Đến tối ngày 18 tháng 5, Công an tp Hcm phát đi thông tin cho biết không có sự việc như mạng xã hội phản ánh.
Cụ thể theo thông tin này, phòng PC02 đang thụ lý giải quyết đơn tố giác tội phạm của bà Trần Thị TH.
50 tuổi, ngụ quận Gò Vấp và Nguyễn Lê Peu, 38 tuổi, ngụ thành phố Thủ Đức.
Tố cáo bà Nguyễn Huấn Tây đã lừa đảo họ 4 tỷ đồng.
Bằng thủ đoạn ký kết các hợp đồng chuyển nhượng cổ phần công ty thẩm mỹ.
Nhưng không thực hiện và chiếm đoạt số tiền.
Quá trình xác minh nguồn tin về tội phạm, điều tra viên được phân công thụ lý đã gửi thông báo.
Và hai lần gửi giấy triệu tập nhưng bà T không đến làm việc theo yêu cầu.
Sau khi cơ quan điều tra liên hệ với người nhà bà T, khoảng 14 h 10 phút ngày 17 tháng 5.
Bà T đến trụ sở phòng PC02, đi cùng bà có hai luật sư đã được cơ quan điều tra chấp thuận.
Về việc đăng ký bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của người bị tố giác.
Là ông Lê Hoàng Tùng và bà Nguyễn Thị Hoài Thương.
Thuộc đoàn luật sư Hà Nội, công ty luật trách nhiệm hữu hạn Everest.
Điều tra viên làm việc với bà T cùng hai luật sư tại phòng làm việc chung của PC02.
Tại thời điểm làm việc, trong phòng còn có 5 cán bộ.
Gồm điều tra viên và cán bộ điều tra đang giải quyết các vụ việc khác.
Khi bắt đầu tiến hành ghi lời khai của bà T, điều tra viên đã giải thích rõ về quyền.
Và nghĩa vụ của người bị tố giác, người bảo vệ quyền và lợi ích của người bị tố giác.
Theo điều 57 và điều 83 Bộ luật Tố tụng hình sự.
Tuy nhiên, dù điều tra viên đã nhắc nhở nhiều lần.
Nhưng luật sư Tùng vẫn có hành vi cản trở việc ghi lời khai của điều tra viên.
Nói lớn tiếng ồn ào gây mất trật tự tại phòng làm việc.
Do đó, điều tra viên đã hai lần yêu cầu luật sư Tùng ra khỏi phòng.
Không tiếp tục tham gia làm việc, nhưng luật sư Tùng cố tình không chấp hành.
Tỏ thái độ thách thức.
Trong quá trình mời ông Tùng ra khỏi phòng làm việc.
Ông Tùng đã trượt ngã, hoàn toàn không có việc điều tra viên đánh ông Tùng.
Sau đó, lãnh đạo phòng PC02 đã lập biên bản sự việc, tiếp xúc và đề nghị ông Tùng.
Nếu trong quá trình làm việc với điều tra viên có vấn đề cần phản ánh.
Thì có quyền viết đơn khiếu nại.
Phòng PC02 cũng đã có biên bản tiếp xúc ghi nhận ý kiến.
Làm thủ tục tiếp nhận và chuyển đơn của ông Tùng đến văn phòng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm để giải quyết theo quy định.
Thưa quý vị, sự thật đã được đưa ra ánh sáng.
Những kẻ dựng chuyện chắc chắn sẽ phải chịu trách nhiệm.
Về những lời bịa đặt vô.
Cước của mình. Chỉ vì những thông tin chưa xác thực mà hình ảnh.
Uy tín của lực lượng công an tp Hcm đã bị ảnh hưởng.
Từ sự việc này, mỗi chúng ta cần phải học cách nâng cao cảnh giác.
Với những thông tin thất thiệt, hướng tới trở thành những người dùng mạng xã hội hiểu biết.
Diễn biến mới nhất về vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục theo dõi và cập nhật trên kênh.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị ở những video sau.